Hà Nội có thêm hơn 7.700 ca COVID-19 mới, chỉ 0,63% F0 phải nhập viện.
Hà Nội vừa ghi nhận thêm 7.734 ca covid mười chín mới trong ngày 1 tháng bốn.
Trong hơn 195.000 f đang điều trị, theo dõi, có hơn 1.200 ca nhập viện, chiếm tỷ lệ.
Sở Y tế Hà Nội tối ngày 1 tháng 4 thông báo vừa ghi nhận 7.734 ca covid mười chín mới, giảm hơn 300 ca so với ngày hôm qua.
Bệnh nhân phân bố tại 329 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 813 ca, Long Biên 470 ca, Sóc Sơn 462 ca, Hoàng Mai 356 ca, Bắc Từ Liêm 338 ca, Nam Từ Liêm 320.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1 488.
Theo báo cáo từ Sở Y tế, cập nhật đến ngày 31 tháng 3, Hà Nội có gần 194.000 ca nhiễm COVID-19 theo dõi điều trị tại nhà.
Bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly, 1.254 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, chiếm 0,63% tổng ca đang theo dõi điều trị.
Số F phải nhập viện và F nặng nguy kịch tại Hà Nội đang giảm dần trong thời gian gần đây.
Hiện tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng, nguy kịch tại Hà Nội chỉ khoảng 0,1% tổng số ca đang theo dõi điều trị.
Cụ thể, trong số các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện có 896 F ở mức độ trung bình, 199 ca nặng nguy kịch.
Trong số các ca nặng nguy kịch, có 169 ca phải thở oxymax, gọng kính, 3 ca phải thở oxy dòng cao HFNC.
mười hai ca thở máy không xâm lấn, mười năm ca phải thở máy xâm lấn.
Đặc biệt 4 ngày gần đây, Hà Nội không có ca COVID-19 nào tử vong.
Tổng số ca tử vong trong gần một năm nay của Hà Nội là 1.320 ca trên tổng số gần 1,5 triệu ca ghi nhận.
Báo cáo, tỷ lệ tử vong là rất thấp, chỉ 0,.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, số ca mắc liên tục giảm tại Hà Nội cho thấy những dấu hiệu tích cực của một thủ đô đang hồi sinh trở lại.
Tình trạng đường sạt.
Tắc cứng, ai nấy chen chúc trong khói xe những ngày này khiến nhiều người nhận xét.
Vậy là Hà Nội đã thực sự trở lại cuộc sống bình thường như trước khi có dịch Covid-19 rồi.
Thế nhưng, nếu nhìn từ các quán bia hơi, một biểu tượng của văn hóa ẩm thực sinh hoạt của người Hà Nội.
Ta sẽ thấy những tổn thương mà đại dịch gây ra vẫn hiện diện từng ngày.
Để ý mới thấy những ngày này dù được phép hoạt động bình thường như thời chưa có Covid-19.
Nhưng rất nhiều quán bia Hà Nội vẫn tiếp tục đóng cửa do không trụ nổi tình trạng mất doanh thu suốt thời gian dài.
Nhiều quán mở lại ít hôm rồi lại đóng bởi lượng khách quá eo uột, hóa đơn tính tiền hẻo chưa từng có.
Hà Nội sắp sang hè, ngày này những năm tiền Covid, tại các con đường góc phố, khách uống bia ngồi luôn tràn cả vỉa hè.
Không gian huyên náo bởi tiếng hô dô 100%, tiếng chạm cốc gọi đồ, dục giã phục vụ.
Hà Nội có hàng trăm, hàng ngàn kiểu quán xá, nhưng không đâu đem lại cảm giác sảng khoái.
Xả bỏ ràng buộc khiến con người cảm thấy thoải mái vô tư lự như ở quán bia hơi.
Nơi ta được phép bỗ bã sau một ngày đóng khung trong các quy tắc, mang chiếc mặt nạ gương mẫu nghiêm ngắn.
Quán bia hơi vỉa hè quen thuộc và gắn với cuộc sống người Hà Nội đến mức gần như trở thành một biểu tượng.
Nhiều người nói Hà Nội sẽ không còn là Hà Nội nếu không có bia hơi vỉa hè.
Mà nói đến bia hơi vỉa hè Hà Nội là nói đến sự đông đúc, nhộn nhịp, náo nhiệt ồn ào.
Cảnh này biến mất trong thời gian dài do đại dịch.
Lâu đến nỗi, một người thích bia hơi cũng có lúc quên bẵng cái phần đáng yêu ấy trong cuộc sống thủ đô.
Các quán bia không chỉ là nơi xả hơi, giải trí mà còn giống như cái máy đo nhịp tim huyết áp của đời sống người Hà Nội.
Phía sau cánh cửa quán đóng im lìm hiện nay là các hộ kinh doanh đang chật vật.
Thậm chí bế tắc khi đối mặt với những khoản nợ hay viễn cảnh mưu sinh sắp tới.
Phía sau cảnh vắng khách của các quán bia đang mở là tình hình tài chính eo hẹp của nhiều gia đình.
Khi các khoản chi tiêu không thiết yếu bị cắt giảm tối đa.
Tất cả đều cho thấy chúng ta phải mất thêm nhiều thời gian để trở về xuất phát điểm trước khi có dịch.
Có thể thấy đối với nhiều người đã quen với những buổi chiều cùng những ly bia sóng sánh bọt.
Dù rằng đường phố giờ tan tầm lại tắc thành hàng dài.
Có lẽ cuộc sống chỉ thực sự trở lại bình thường ở Hà Nội, chừng nào quán bia lại tấp nập như trước.
Hậu Covid-19 vẫn đang tiếp tục ghi nhận những di chứng nặng nề cho người mắc bệnh.
Theo đó, bệnh nhân sau khi khỏi COVID-19.
Dễ mắc các tác nhân gây bệnh khác và truyền nặng, phổ biến là vi khuẩn phế cầu gây viêm phổi.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, trưởng khoa phẫu thuật tim mạch lồng ngực Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Tp hcm cho biết, tổn thương phổi sau nhiễm COVID-19 là di chứng thường gặp.
Có nhiều mức độ tổn thương khác nhau nhưng phổ biến nhất là tình trạng viêm phổi, sơ phổi.
Ảnh hưởng chức năng hô hấp, gây khó khăn trong điều trị, có thể tái nhiễm nhiều lần.
Thậm chí trở thành nhiễm trùng mãn tính.
Một nghiên cứu cho thấy có tới 19% bệnh nhân mắc COVID-19 bị đồng mắc với các tác nhân khác.
Và 24% bị bội nhiễm. Nguyên nhân đồng mắc hàng đầu là vi khuẩn.
Trong đó đông mắc vi khuẩn phế cầu với nCoV đứng thứ hai.
Đồng nhiễm viêm phổi do phế cầu và COVID-19 có thể để lại di chứng nặng nề ở hệ thần kinh.
Gây viêm mảng não, tổn thương phổi hoặc tim do nhiễm khuẩn huyết, nhanh chóng tử vong do suy hô hấp.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Bạch Thị Chính, giám đốc y khoa hệ thống tiêm chủng VNVC cho biết.
Những bệnh nhân sau khi khỏi bệnh COVID-19 có thể phải trải qua những triệu chứng hậu COVID-19.
Khiến cơ thể mệt mỏi, hệ miễn dịch bị ảnh hưởng.
Việc mắc bất kỳ một tác nhân gây bệnh nào khác trong giai đoạn này đều khiến sức khỏe trở nên nghiêm trọng.
Đặc biệt là vi khuẩn phế cầu với nhiều tuyếp khác nhau.
Theo bác sĩ Chính, phế cầu khuẩn ảnh hưởng đến phổi không kém COVID-19.
Vi khuẩn phế cầu thường trú ở vùng mũi họng của khoảng 30% người khỏe mạnh.
Một số người có nguy cơ cao bị phế cầu khuẩn xâm nhập, gây bệnh như trẻ dưới 5 tuổi.
Người già từ 65 tuổi trở lên, người nghiện rượu, người hút thuốc lá.
Người bị các bệnh phổi mãn tính, người bị suy giảm hệ thống miễn dịch.
Sau khi khỏi bệnh COVID-19, khi hệ miễn dịch suy yếu là lúc phế cầu khuẩn dễ dàng xâm nhập vào các cơ quan trong cơ thể người.
Việc các ca nhiễm COVID-19 thể nhẹ tăng cao trong đợt dịch vừa qua khiến nhiều người chủ quan khi mắc bệnh.
Hy vọng với những khuyến cáo trên của các bác sĩ, những nguy cơ đồng nhiễm virus ở bệnh nhân F0 sẽ được hạn chế.
Tính từ 16 h ngày 31 tháng 3 đến 16 h ngày 1 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 72.556 ca nhiễm mới.
Trong đó có một ca nhập cảnh và 72.555 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 8.272 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, trong đó có 51.351 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội 7.734 ca, Nghệ An 3.226 ca, Đắk Lắc 3.099 ca, Phú Thọ 3.087 ca, Yên Bái 2.998 ca, Lào Cai 2.804 ca, Bắc Giang 2.705 ca, Quảng Ninh 2.450.
quảng ninh hai tám trăm linh bốn ca
Ca, Vĩnh Phúc 2.202 ca. Quảng Bình 2.030 ca, Thái Bình 1.922 ca, Lạng Sơn 1.890 ca, Bắc Cạn 1.770 ca, Tuyên Quang 1.588 ca, Sơn La 1.569 ca, Bắc Ninh 1.375 ca, Vĩnh Long 1.331 ca, Cao Bằng 1.273 ca, Bình Định 1.226 ca, Hải Dương 1.215 ca, Hà Nam 1.180.
Ca, Hưng Yên 1 181 ca, Thái Nguyên 1 152 ca, Cà Mau 1 135 ca, Hòa Bình 1 096 ca, Lâm Đồng 1 088 ca, Quảng Trị 1 084 ca, Tây Ninh 1 030 ca, Bình Dương 982 ca, Ninh Bình 951 ca.
Lai Châu 937 ca.
Bến Tre 911 ca, Điện Biên 854 ca, Hà Tĩnh 737 ca, Đà Nẵng 734 ca, Hồ Chí Minh 725 ca, Bình Phước 667 ca, Nam Định 616 ca, Quảng Ngãi 568 ca, Thừa Thiên Huế 555 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 524 ca, Đắk Nông 494 ca, Thanh Hóa 482 ca, Trà Vinh 400.
19 ca, Phú Yên 394 ca, Hải Phòng 378 ca, Khánh Hòa 323 ca, Bình Thuận 314 ca, Quảng Nam 263 ca, An Giang 170 ca, Bạc Liêu 156 ca, Con Tum 143 ca, Kiên Giang 125 ca, Long An 120 ca, Đồng Nai 69 ca, Sóc Trăng 59 ca, Cần Thơ 48 ca, Tiền Giang 27 ca, Hậu Giang 25 ca, Ninh Thuận 23 ca, Đồng Tháp.

Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 13.498 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi giả soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hải Dương giảm 1.649 ca, Hưng Yên giảm 603 ca, Cao Bằng giảm 357 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Vĩnh Phúc tăng 163 ca.
Bình Dương tăng 155 ca và Đắk Nông tăng 68 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 86.561 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9 650 663 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 97.615 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là.
9 642 929 ca, trong đó có bảy.

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là Hà Nội 1.700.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
tình hình điều trị covid mười chín
mươi bảy năm trăm bốn mươi tám ca, Hải Dương.

hải dương ba trăm bốn mươi năm hai trăm bảy mươi ba ca hải dương ba trăm bốn mươi năm hai trăm bảy mươi ba ca hải dương ba trăm bốn mươi năm hai trăm bảy mươi ba ca
Tổng số ca được điều trị khỏi bảy sáu trăm linh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là hai năm trăm.
41 ca. Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 31 tháng 3 đến 17 h 30 phút ngày 1 tháng 4, ghi nhận 33 ca tử vong.
Tại Phú Thọ 4 ca trong 2 ngày.
Bạc Liêu ba ca.
Bắc Giang, Bến Tre, Đồng Nai, Nghệ An, Phú Yên, Sóc Trăng 2 ca.
An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định.
Bình Phước, Cà Mau, Đà Nẵng, Đắk Lắc, Gia Lai, Hà Giang, Lâm Đồng, Quảng Bình, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 47 ca một ngày.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 42.520.
Ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.